Trong ngày 13 tháng 5, lần đầu tiên kể từ tháng 2 năm 2020, giá trị đồng rúp của Nga đã có thời điểm vượt qua mức 63 rúp đổi 1 đô la Mỹ.
Đồng thời chạm mức cao nhất trong vòng 5 năm qua so với đồng euro, chủ yếu là do việc Moscow tiếp tục thực hiện các biện pháp kiểm soát tiền tệ.
Vào đầu phiên giao dịch, tỷ giá trao đổi giữa đồng rúp và đồng euro đạt 64,9 rúp đổi 1 euro.
Đây là tỷ giá cao nhất của đồng rúp so với đồng euro kể từ giữa năm 2021.
Tuy nhiên, sau đó đồng rúp đã mất 0,8% giá trị, đứng ở mức 65,8 rúp một euro.
Giá trị đồng rúp được củng cố nhờ các công ty chuyên xuất khẩu phải chuyển đổi nguồn thu ngoại tệ của mình.
Trong khi nhu cầu ngoại hối bị hạn chế do nhập khẩu vào Nga suy giảm trong bối cảnh hoạt động logistics bị gián đoạn.
Và phương Tây áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Trong một diễn biến khác, cơ quan thống kê Rosstat công bố số liệu cho thấy tỷ lệ lạm phát hàng năm của Nga trong tháng 4.
Đã tăng vọt lên 17.
Mức cao kỷ lục trong vòng 2 thập kỷ qua, một phần do tác động từ những biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Sau khi Moscow mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước láng giềng Ukraine.
Ngân hàng Trung ương Nga dự báo lạm phát của cả năm 2022 có thể lên đến 23% trước khi giảm dần trong năm tới.
Và trở về mức 4% vào năm.